Có thể thấy dịch bệnh đang không trừ một ai dù bạn có làm ngành nghề gì.
Là ai thì cũng đều có khả năng nhiễm COVID-19 nếu như không tuân thủ quy tắc 5K của Bộ Y tế.
Và trường hợp của Phi Nhung hay là Thương Tín cũng là một ví dụ điển hình.
Trước việc nghệ sĩ Thương Tín nhiễm Covid-19 mới đây đã làm cho nhiều bạn đọc và khán giả tỏ ra bức xúc.
Khi cho rằng Thương Tín đang lợi dụng lòng tốt của nhà hảo tâm để trục lợi.
Vậy cụ thể, sau những nghi ngờ này, Thương Tín đã lên tiếng như thế nào, sức khỏe ra sao?
Hãy cùng chúng tôi xem chi tiết ngay sau đây.
Trước tin đồn thất thiệt, nghệ sĩ Thương Tín phủ nhận thông tin ông tiêu xài hoang phí số tiền 800 triệu đồng.
Được các sao Việt quyên góp, gửi tặng trong thời điểm bị đột quỵ.
Trả lời câu hỏi nguyên nhân vì sao cuộc sống của Thương Tín khó khăn như hiện nay.
Thương Tín nói rằng đây là điều dễ hiểu thôi.
3-4 năm tôi không có làm gì ra tiền, 2 năm nay thì ảnh hưởng dịch Covid-19, tôi lại sống bằng tiền phim.
Trong đó có một phim điện ảnh tôi tham gia bị dời lại nên mấy tháng trời tôi không có đồng nào, cuộc sống rất chật vật.
Trả lời về sức khỏe của mình khi rất nhiều người đang quan tâm, Thương Tín cho biết.
Tôi không có chuyển biến nặng, chỉ có điều là di chứng của bệnh đột quỵ khiến tôi đi lại khó khăn.
Tôi cứ đi là khập khiễng, khó đi lại thôi.
Đến thời điểm này, sau một ngày Thương Tín bị nhiễm Covid-19.
Ông đang chưa có triệu chứng nặng và sức khỏe hoàn toàn bình thường.
Tuy nhiên, di chứng do đột quỵ để lại rất có thể sẽ khiến bệnh tình của nam nghệ sĩ nặng hơn.
Trả lời câu hỏi còn về chiếc xe ô tô anh được một người bạn tặng bây giờ như thế nào?
Thương Tín cho hay, một người bạn đi nước ngoài tặng chiếc xe nhưng bỏ trong gara xe.
Muốn lấy ra tôi phải bỏ mấy chục triệu để sửa và chuộc ra, chứ không phải là tặng không.
Đó là xe hiệu nhưng đời cũ, mỗi khi hư là rất khổ vì không có phụ tùng thay.
Chiếc xe đó cứ hư hoài nên tôi nản lắm, ôm xe như ôm nợ vậy.
Hiện tại tôi có người bạn làm công trình, tôi cho họ thuê để kiếm vài đồng ra vô thôi.
Còn câu chuyện 800 triệu được nghệ sĩ Việt quyên góp, Thương Tín cho hay.
Tôi xác nhận là có thông tin này nhưng không phải do tiêu xài hoang phí.
Sau khi nhận tiền, tôi đã bàn giao hết cho vợ để mua đất, xây một căn nhà cấp 4 ở quê.
Thứ hai nữa là đóng bảo hiểm cho con gái của tôi hết mấy trăm triệu.
Để đến khi 18 tuổi con có một số tiền để sinh sống.
Có thể thấy sau ánh hào quang ở quá khứ, Thương Tín giờ đây gầy gò, nghèo khó đến buồn rầu.
Từng là tài tử nổi tiếng nhưng cuối đời cô đơn.
Vậy cuối cùng, Thương Tín nghĩ đời mình thế nào?
Thương Tín trả lời báo chí rằng.
Mỗi người sinh ra đều có một cái số thành công và thất bại, tôi cũng không tiếc nuối gì cả.
Nhưng chỉ có buồn là bản thân mình không may.
Tôi từng là một diễn viên rất nổi tiếng nhưng bây giờ lại khổ quá nhiều.
trước đây tôi đã có một số tiền để sinh sống
Trăm phim, nhưng mỗi phim tiền cách xê vai chính không mua được một chỉ vàng.
Nhưng tôi hạnh phúc là từng đóng nhiều phim trở thành kinh điển.
Có những phim cứ phát đi phát lại vào dịp Tết.
Có nhiều người nghĩ rằng tôi đóng nhiều phim thì chắc giàu lắm.
Nhưng thời đó không giống như bây giờ.
Nghệ sĩ chỉ biết sống nhờ đóng phim chứ không biết đến quảng cáo như hiện tại.
Cũng liên quan đến ồn ào xung quanh Thương Tín.
Sự việc Trịnh Kim Chi không kêu gọi quyên góp ủng hộ Thương Tín.
Cũng đã khiến cho khán giả quan tâm.
Đây chính là nguyên nhân và lời trần tình của nữ nghệ sĩ.
Vài ngày gần đây.
Những thông tin về cuộc sống của nghệ sĩ Thương Tín.
Sau hơn nửa năm bị đột quỵ khiến cho nhiều người quan tâm.
Theo đó, sau khi bình phục.
Nam nghệ sĩ vẫn chưa nhận được dự án làm phim.
Số tiền mà ông nhận được từ những đợt giúp đỡ trước đó cũng đã cạn.
Thương Tín chia sẻ rằng.
Ông đã nợ tới 4 năm tháng tiền nhà.
Thậm chí không có cả tiền để ăn.
Vợ con Thương Tín cũng đã bỏ đi.
Không rõ tung tích.
Nam nghệ sĩ cũng rất khó khăn.
Trong việc liên lạc với vợ của mình.
Trước tình cảnh của nam tài tử biệt động Sài Gòn.
Không ít người đặt câu hỏi về việc giúp đỡ ông.
Khi Thương Tín đột quỵ, có rất nhiều anh em nghệ sĩ.
Các mạnh thường quân đã kêu gọi ủng hộ ông.
Nhưng giờ không có bất cứ ai lên tiếng.
Một trong số những người nhiệt tình nhất.
Trong việc giúp đỡ Thương Tín trước đây.
Là nghệ sĩ ưu tú Trịnh Kim Chi.
Liên hệ với Trịnh Kim Chi.
Chị cho hay có nắm được tình hình của Thương Tín.
Tôi vẫn thỉnh thoảng gọi điện.
Hỏi thăm anh Thương Tín.
Những ngày gần đây cũng có nhiều mạnh thường quân.
Người hâm mộ, thậm chí cả ngân hàng.
Gọi tới cho tôi bày tỏ mong muốn giúp đỡ anh Tính.
Có nhiều lúc tôi liên hệ với anh Thương Tín không được.
Tôi muốn gọi để xác nhận lại địa chỉ.
Và một số thông tin để chia sẻ.
Với những người muốn giúp đỡ anh.
Nhưng rất khó gọi được cho anh.
Tôi cũng có liên hệ với vợ anh Thương Tín.
Nhưng cũng không được.
Trịnh Kim Chi cho hay.
Hoàn toàn không có chuyện.
Chị bỏ rơi nghệ sĩ Thương Tín.
Nữ nghệ sĩ cho hay chị không.
Kêu gọi ủng hộ Thương Tín như hồi tháng 2 năm 2021 là có lý do riêng.
Thời gian gần đây đã vào dịp cuối năm.
Nên tôi khá bận rộn với công việc riêng.
Hơn nữa trước đây anh thương tính bệnh.
Phải nằm trên giường.
Thì tôi đứng ra làm trung gian kêu gọi giúp đỡ anh ấy.
Bây giờ anh Thương Tín có thể trực tiếp gặp gỡ.
Làm việc với các mạnh thường quân.
Nên tôi không cần đứng ra nữa.
Chia sẻ với báo giới.
Bất cứ ai liên hệ với tôi.
Nói muốn giúp anh Thương Tín.
Tôi đều hỗ trợ thông tin, số điện thoại.
Để mọi người có thể dễ dàng làm việc trực tiếp với anh ấy.
Mới đây còn có một ngân hàng gọi điện cho tôi.
Và nói muốn hỗ trợ anh Tính 10 triệu đồng.
Tôi cũng đã cho số điện thoại để họ liên hệ.
Nhưng sau đó bên ngân hàng có báo với tôi rằng.
Họ cũng không gọi được cho anh Tính.
Tôi gọi tới số của anh Tính cũng không được.
Cuối cùng, nghệ sĩ ưu tú Trịnh Kim Chi khẳng định.
Vẫn âm thầm giúp đỡ đàn anh.
Và mong Thương Tín sẽ nhận được sự giúp đỡ.
Của nhiều người hơn nữa.
Anh sinh ra tại Phan Giang.
Tên khai sinh là Bùi Thương Tín.
Già nửa đời hư khi ngoái lại.
Tín thường tự thuật.
Tôi cầm tinh con khỉ lại sinh vào mùa xuân.
Nên cả đời không cần làm vẫn có ăn.
Nhưng cấm có giàu.
Cũng tại cái lốt con khỉ nên ưa lóc chóc.
Ưa phá người khác và tàn phá luôn chính cuộc đời mình.
Nhà Tín có 9 anh em đều theo nghề y của bố.
Thương Tín thì không.
Chỉ mê có mỗi cái món cải lương.
Thuở nhỏ Thương Tín thường ra cảng.
Bám theo những chuyến xe ngựa.
Chạy dọc thị xã nhỏ bé để đến trường.
Trong khi đầu óc chỉ mơ màng.
Theo những áo mão cân đai.
Vua quan phùng phèng.
Và ánh đèn màu chớp tắt.
Của những gánh hát về ngang đầu ngõ.
Ba tuổi Tín bỏ học.
Bỏ xứ Phan Giang bạt ngàn nắng gió.
Trốn nhà theo một gánh hát dày đây mai đó.
Lưu lạc lên tận Tây Nguyên.
Hơn 3 năm sau, ba của Tín mới.
Chụp cổ được gã con trai.
Khi gánh hát đang cắm trại biểu diễn.
Ở Buôn Mê Thuột.
Không buộc được con trai bỏ nghề.
Cũng chẳng làm sao dập tắt nổi.
Ngọn lửa đam mê trong lòng nó.
Ông bèn gửi thằng nhóc vào học trường.
Quốc gia âm nhạc kịch nghệ ở Sài Gòn.
Ra trường, Thương Tín tham gia vào đoàn kịch.
Nói Cửu Long Giang, Đoàn Kim Cương.
Rồi tham gia đóng phim và nhanh chóng.
Trở nên nổi tiếng.
Anh đã hóa thân trên 100 vai kịch.
2/3 trong số đó là vai chính, vai kép độc.
Đã có thời anh là một thương hiệu lớn.
Của đoàn kịch Cửu Long Giang.
Một mình một chân dung to.
Treo choán cả mặt tiền nơi dựng rạp.
Đóng cặp với kỳ nữ kim cương.
Của Đoàn Kim Cương, những vai nam chính.
Do Thương Tín đảm nhận trong các vở.
Bông hồng cài áo, Vực thẳm chiều cao.
Huyền thoại mẹ Tania.
Đã khiến cho hàng bao nhiêu lượt khán giả.
Phải thổn thức.
Lấn sân sang lĩnh vực điện ảnh.
Thành công của Thương Tín ngày càng vang dội hơn.
Những năm đầu sau giải phóng, kinh phí eo hẹp.
Nguồn vốn nhà nước bao cấp cho điện ảnh quá ít ỏi.
Nên lượng phim nhựa Việt Nam ra rạp.
Mỗi năm tính chẳng được bao nhiêu.
Diễn viên tên tuổi cũng phải xếp hàng.
Họa Hoàn mới tìm được vai.
Trong một bộ phim nào đó.
Vào những vai người lính biệt động thành.
Người chiến sĩ như Sáu Tâm trong Biệt động Sài Gòn.
Hay là Tám Thương trong chiến trường.
Chia nửa vầng trăng, thoắt một cái.
Lại ra một Thương Tín khác.
Rất lãng mạn và hào hùng.
Thời bao cấp cát xê vai nam chính của Tín.
Cho bộ phim Vụ án viên đạn lạc.
Quay trong 4 tháng.
Chỉ được đúng một chỉ vàng.
Cả năm đi đóng hơn chục bộ phim.
Thu nhập chỉ chừng một cây vàng.
Nhưng chừng đó thời gian lại đủ.
Cho Tín ăn chơi hết cả chục cây không kém.
Nhiều nghệ sĩ từ Hà Nội vào Nam.
Nhìn Thương Tín đi làm bằng xe hơi riêng.
Đã phải trố mắt ngạc nhiên.
Số là có một nữ khán giả rất giàu có.
Nhà có mấy tiệm bán mỹ phẩm.
Đem lòng yêu thiếu tá Lưu Kỳ Vọng.
Thiếu phụ này có chồng là sĩ quan.
Chế độ cũ đang đi học tập cải tạo.
Có hai đứa con, Thương Tín đã sỗ sàng.
Nói thật là anh không hề yêu em.
Nhưng cô ta vẫn bất chấp, vẫn tuyên bố.
Không cần được anh yêu, chỉ cần.
Được anh yêu là đủ. Cô sắm xe hơi.
Cho thần tượng đi, nhét tiền vào ví.
Cho anh xài mỗi khi thấy ví anh.
Đang rỗng. Không hề thắc mắc, Thương Tín.
Vẫn vô tư tiêu hết mình tiền bạc.
Của cô vợ hờ chu cấp vào cờ bạc.
Ăn nhậu, hút sách và cả săn lùng.
Những cuộc tình một đêm với không ít.
Những cô gái khác. Năm 1986.
Anh chồng cũ của cô vợ hờ.
Hết hạn cải tạo đã trở về.
Dù đã ly dị từ lâu, người chồng này.
Vẫn không ngăn được cơn ghen, Hoàng sợ.
Trước lời đe dọa, cô rủ Thương Tín.
Vượt biên. Năm 2004.
Tín quay về Phan Giang, sáng uống trà.
Với ba tối xem TV cùng má.
Để cai nghiện. Một thoáng bừng tỉnh ngộ.
Như thể muốn từ bỏ đời phóng đãng.
Anh đã xây cho gia đình một ngôi nhà.
Khang trang và sống ẩn dật ở quê.
Suốt 2 năm rưỡi. Phim Cây Huê.
Xà khởi quay, đạo diễn mời vào vai.
Tín lại khăn gói vào lại tp hcm.
Trở lại nghề diễn. Quyết.
Tu chí làm ăn, Thương Tín đã mở.
Quán cà phê bia máy lạnh. Quyết.
Tâm lấy kinh doanh làm hậu phương.
Đảm bảo kinh tế để tiếp tục theo đòi.
Nghệ thuật. Căn phòng riêng kín đáo.
Trong quán cà phê Thương Tín đã nhiều lần.
Thành sới bạc và lọt vào tầm ngắm.
Của công an. Thật ra, Tín không.
Định tổ chức đánh bạc để kiếm tiền.
Chẳng qua là máu đỏ đen đã lậm vào.
Đời anh quá nặng, gầy sòng cốt.
Để được chơi. Và dĩ nhiên.
Đã chơi là phải chơi hết mình, chơi.
Lớn. Cùng bốn người khác, Thương Tín.
Đã bị bắt quả tang với tang vật là.
gần một trăm mười triệu đồng hai trăm mười sáu
đô la, nhiều điện thoại di động.